Ngày 18 tháng 1, Ủy ban nhân dân huyện Hoàng Sa, thành phố Đà Nẵng đã tổ chức lễ tiếp nhận tư liệu, hiện vật và phát động xây dựng Thư viện Hoàng Sa.
Tại buổi lễ, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân huyện Hoàng Sa đã tiếp nhận các tư liệu, hiện vật mới như 19 châu bản triều Nguyễn nói về việc xác lập và thực thi chủ quyền của triều đình nhà Nguyễn trên hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Và những công trình của người Anh và người Pháp gần đây nhất, công trình nghiên cứu những trận chiến bảo vệ Tổ quốc của Thủy quân Việt Nam, tác phẩm Trường Sa Đông, bản đồ Tourens Đà Nẵng.
Việc tập hợp các tư liệu, hiện vật nhằm hoàn thiện hệ thống pháp lý và minh chứng về chủ quyền của Việt Nam đối với quần đảo Hoàng Sa.
Từ năm 2016 đến nay, Ủy ban nhân dân huyện Hoàng Sa đã tiếp nhận hơn 200 hiện vật, tư liệu có giá trị lịch sử, pháp lý cao từ các tổ chức, cá nhân, sưu tầm và hiến tặng.